Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn vừa cho biết sẽ giảm giá vé các tàu khách thống nhất đến miền Trung.
Nhằm đồng hành cùng người dân miền Trung vượt qua khó khăn trong mùa mưa bão.
Giảm 20% giá vé các đoàn tàu khách cho hành khách đi đến khu vực miền Trung.
Đoạn từ ga Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đến ga Yên Trung, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong thời gian từ ngày 30 tháng 10 đến hết ngày 15 tháng 11.